Cứ điểm mới chiếm lĩnh. Chỉ thị đã đề cập đến những thiếu sót về kiến trúc công sự phòng ngự của ta.
Trước tình hình cứ điểm địch bố trí phức tạp, dày đặc, bên trong thì lại chia thành khu vực.
Do đó, Bộ Tổng tham mưu ra chỉ thị dùng bộ đội nhỏ đánh lấn trong công kiên có tính chất trận địa.
Tuy nhiên, quá trình đánh lấn dự kiến sẽ phát sinh nhiều tình huống khó khăn, gian khổ, hy sinh.
Nên chỉ thị đã chỉ rõ một số điểm cần chú ý khi áp dụng phương châm chiến thuật đánh lấn.
Đó là phải làm cho bộ đội hiểu rõ về đánh lấn, phải giải quyết tư tưởng sợ bị cô lập, ngại đánh phản kích.
Người chỉ huy không được khoán trắng cho cấp dưới, phải liên tục điều tra địch kỹ.
Giúp đỡ bộ đội đánh lấn tổ chức chiến đấu thật chu đáo, phải cơ động linh hoạt, không để lỡ cơ hội tiêu diệt địch.
Cùng ngày, Bộ Tổng tham mưu ra chỉ thị số 98 về việc huấn luyện cấp tốc tân binh mới bổ sung.
Trong đó nêu rõ, từ những tân binh mới bổ sung ở hỏa tuyến.
Cũng như ở trung tuyến và kể cả những cựu binh vừa ở cơ quan ra bổ sung cho đơn vị.
Đều phải tiến hành huấn luyện theo lối huấn luyện bảo đảm từng người.
Nội dung huấn luyện nhằm bốn kỹ thuật: bắn súng, ném lựu đạn, đào công sự và đánh bộc phá.
Báo Nước Pháp buổi chiều.

chín tháng sáu năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn viết về điện biên phủ
Chỉ trong vòng một tháng, chúng ta ném vào cuộc chiến đấu 450 máy bay, xuất trận 6.000 lần.
Nghĩa là hàng ngày có 200 lần máy bay xuất trận và mỗi giờ có gần 10 lần.
Nếu chúng ta nghĩ rằng mỗi máy bay hoạt động từ 10 đến 40 phút trên căn cứ cố thủ.
Thì có thể nói là thường xuyên có hàng chục máy bay lượn vòng trên lòng chảo.
Cái thì thả dù lương thực và đạn dược, cái thì ném bom, cái thì bắn phá dưới đất.
Và những cái cuối cùng thì thả napalm.
Thật là một cuộc quay vòng tròn trong một chu vi rộng có 10 đến 20 km.
Vùng trời Điện Biên Phủ đúng là dày đặc máy bay và cũng kỳ lạ là không xảy ra máy bay đâm lẫn nhau.
Suốt 24 giờ trong ngày, một máy bay chỉ huy lượn trên lòng chảo để chỉ huy các hoạt động không quân.
Và suốt đêm có những máy bay đom đóm, máy bay thả pháo sáng làm nhiệm vụ thường trực.
Ở Điện Biên Phủ, hầu như toàn bộ binh sĩ, đạn dược, lương thực, cứu thương của Pháp.
Đều trông cậy vào tiếp tế hàng không.
Nhưng chúng bị lực lượng phòng không chủ động đánh nên không thả lính nhảy dù được.
Và không thể tiếp tế kịp thời.
Phòng không của ta tuy số lượng và uy lực, tầm bắn có hạn, nhưng hiệu quả đánh không quân địch.
Yểm hộ cho đội hình chiến dịch siết chặt vòng vây ngày càng lớn, làm cho tập đoàn cứ điểm bị cô lập.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, quân đội ta đã bước đầu hình thành một mặt trận mới là mặt trận đất đối không.
Lực lượng phòng không trong chiến dịch Điện Biên Phủ đã xây dựng được truyền thống đánh thắng trận đầu.
Đánh thắng liên tục, đoàn kết hiệp đồng, lập công tập thể, vừa chiến đấu vừa xây dựng, trưởng thành trong chiến đấu.
Một cảnh tượng hùng vĩ trên chiến trường Điện Biên Phủ.
Các trận địa phòng không của ta hiên ngang, đàng hoàng, ban ngày đánh nhau với máy bay Pháp trên cánh đồng Mường Thanh.
Máy bay địch bị trúng đạn, bốc cháy như một bó đuốc khổng lồ, bay lảo đảo, giặc lái nhảy dù, rơi xuống ngay cạnh trận địa.